Khoảng 8 giờ 57 phút sáng nay, một xe ô tô 7 chỗ bị mất lái lao xuống vực sâu tại quốc lộ 3.
Đoạn qua địa phận thôn Pù Cà, xã Lãng Ngâm, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn.
Vụ tai nạn khiến 5 người trên xe bị thương, chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Sau khi tai nạn xảy ra, cả 5 người trên xe đã được lực lượng cứu hộ dùng dây đưa lên khỏi vực.
Và chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn cấp cứu điều trị.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đang có mưa nhiều, mưa to khiến đường trơn trượt, mất an toàn giao thông.
Vì vậy, các phương tiện lưu thông trên quốc lộ 3 đoạn qua địa phận tỉnh Bắc Kạn cần chú ý.
Quan sát, bảo đảm tốc độ, đề phòng tai nạn bất ngờ có thể xảy ra.